Trong thời gian qua, nhiều nhà xe núp bóng các doanh nghiệp vận tải ngang nhiên lập bến cóc xe dù.
Hoạt động ngày đêm, gây thất thoát cho ngân sách của nhà nước.
Thực trạng này đòi hỏi tăng cường việc quản lý xe chạy hợp đồng trá hình tuyến cố định.
Do vậy, Nghị định số 10 đã được ra đời với nhiều quy định mới đã đưa hoạt động xe hợp đồng này đi vào khuôn khổ.
Nghị định 10 quy định các đơn vị kinh doanh vận tải chỉ được ký hợp đồng với người thuê vận tải.
Khi có nhu cầu thuê cả chuyến xe, đồng thời nghiêm cấm các hành vi như gom khách.
Đặt chỗ bán vé thu tiền đối với hành khách dưới mọi hình thức.
Ngoài ra, các doanh nghiệp vận tải cũng không được đi lại giữa hai điểm cố định và cung cấp hành trình này cho hành khách.
nghị định mười cũng quy định các đơn vị kinh doanh vận tải chỉ được ký hợp đồng với người thuê vận tải
Cũng quy định xe hợp đồng không được phép hoạt động tại địa phương nơi mà không được cấp phù hiệu quá 70%.
Tổng thời gian hoạt động của phương tiện đó.
Ngoài ra, xe hợp đồng không được phép hoạt động trùng lặp từ điểm đầu đến điểm cuối quá 30%.
Đối với dữ liệu hợp đồng điện tử, Tổng cục Đường bộ Việt Nam hoàn toàn có thể đón nhận dữ liệu gửi từ hợp đồng điện tử về.
Và hoàn toàn có thể kiểm soát được các chuyến xe xuất phát.
Việc xác định cái điểm trùng lặp đó thì chúng tôi xác định thông qua hai thứ.
Thứ nhất là thông qua cái dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Thứ hai là thông qua kết hợp với cái thông tin trước mỗi chuyến đi thì gửi lên cơ quan quản lý nhà nước.
Ví dụ như là thông tin về điểm đầu, điểm cuối kết hợp với cả cái thông tin đó.
Thì trên cái hệ thống giám sát hành trình sẽ xác định cái vị trí điểm đầu, điểm cuối mà kết hợp đấy.
Có bao nhiêu lần gửi trùng lắp.
Việc đón trả khách tại trụ sở chính, trụ sở chi nhánh của doanh nghiệp vận tải.
Cũng không được diễn ra.
Điều này ngăn chặn việc văn phòng các doanh nghiệp vận tải trở thành bến cóc xe dù.
Tất cả các sai phạm sẽ được cập nhật qua các phần mềm và ứng dụng công nghệ thông tin một cách đồng bộ.
Giúp cơ quan quản lý nhà nước thu thập thông tin nhanh chóng, chính xác và đầy đủ.
Nâng cao khả năng chia sẻ, kết nối và phối hợp liên ngành hiệu quả hơn.
Trong triển khai thực hiện các chương trình bảo đảm an toàn giao thông.